Và để thực hiện mục tiêu đó thì các cấp ủy chính quyền ở Kim Bôi xác định là phải phát huy vai trò của các tổ chức đoàn thể.
Trong đó có vai trò không thể thiếu của hội phụ nữ.
Với các phong trào như phụ nữ chung sức xây dựng nông thôn mới, phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại xã Kim Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Sẽ cho thấy vai trò đặc biệt quan trọng của hội phụ nữ trong công tác giảm nghèo.
Hội Phụ nữ xã Kim Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình hiện có gần 700 hội viên tham gia sinh hoạt tại 36 chi bộ.
Với đặc thù là xã thuần nông, thu nhập thấp nên cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Để khắc phục, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và đưa ra nhiều giải pháp giúp hội viên phát triển kinh tế.
Các chị đi vận động chị em phụ nữ ấy là bằng mọi lúc mọi nơi, có thể là đến gặp gỡ ở gia đình.
Hoặc đến những cái nơi mà các chị làm buôn bán thương nghiệp ở các nơi mà bán hàng.
Về việc mà triển khai để các chị tham gia phát triển kinh tế.
Thì cũng thông qua các cái buổi sinh hoạt ở tổ nhóm để vận động chị em thực hiện cái nghị quyết của Đảng ủy xã đề ra.
Bên cạnh việc phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
tạo điều kiện cho hội viên vai vốn với lãi xuất
Với lãi suất thấp, hạn trả dài, hội còn phối hợp với các ngành chức năng tập huấn.
Trang bị kiến thức để chuyển dịch cây trồng, vật nuôi theo hướng sản xuất hàng hóa.
Áp dụng các tiến bộ khoa học và sản xuất.
Từ đó, nhiều hội viên được tiếp cận với các nguồn vốn.
Cũng như kiến thức để đầu tư vào sản xuất kinh doanh, góp phần tăng thu nhập, cải thiện cuộc sống gia đình.
Từ chủ trương phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
Tạo điều kiện cho hội viên vay vốn ngân hàng với lãi suất thấp.
Nhiều chị em phụ nữ của xã chúng tôi đã có vốn đầu tư và phát triển kinh tế theo định hướng.
Cũng nhờ đó mà nhiều chị em đã có của ăn của để, kinh tế vững vàng.
Tuyên truyền cho phụ nữ để phát triển kinh tế, nuôi dạy con tốt.
Thì chúng tôi tuyên truyền chị em như là trong các cuộc họp cũng có thông qua chung.
Chúng tôi sẽ tuyên truyền theo một nhóm nhóm sản xuất đấy ạ.
Chúng tôi sẽ thành lập những cái nhóm sản xuất để làm chung nhau.
Làm kinh tế đấy.
Ví dụ như dạo này đang thì quy hoạch để làm dưa ấy.
Thì chúng tôi sẽ thành từng nhóm tầm là 7 đến 10, 15 người gì đấy.
Chúng tôi tuyên truyền như thế thì thuận lợi hơn.
Có thể là tiết kiệm hàng tháng.
Có ít thì tiết kiệm ít mà có nhiều thì tiết kiệm nhiều.
Cho nên là bọn em cũng giúp chị em.
Những chị em nào mà khó khăn thì lấy những cái tiền tiết kiệm đấy.
Sẽ ủng hộ các chị em đấy.
Vâng, đấy là.
Tiêu chí lớn nhất của chi hội phụ nữ ở xóm ạ.
Đây là một buổi học tập kinh nghiệm của Chi hội Phụ nữ xã Kim Tiến tại gia đình chị Hoàng Thị Như.
Chị Như là một trong những hội viên tiêu biểu trong phong trào phát triển kinh tế của xã Kim Tiến.
Trước đây, gia đình chị gặp không ít khó khăn trong cuộc sống.
Do quỹ đất sản xuất không có vốn để đầu tư cho chăn nuôi và trồng trọt.
Từ khi tham gia sinh hoạt hội, được tuyên truyền, vận động.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, tham gia các lớp tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Đã giúp chị thay đổi cách nghĩ, cách làm.
Gia đình chị Như đã vươn lên trở thành một hộ khá trong thôn.
Lúc đầu tôi trồng mướp đắng, sau thấy thu nhập chưa thể ổn định, tôi cũng nuôi lợn nái để bán.
Sau này vốn ổn định, tôi đầu tư mạnh vào nuôi lợn với số lượng lớn hơn.
Và hiệu quả tất nhiên đã là cao hơn trước rất nhiều.
Cũng được tạo điều kiện cho vay vốn để phát triển sản xuất như hội viên Hoàng Thị Như.
Hội viên Hoàng Thị Phượng cũng từ chăn nuôi nhỏ lẻ sau khi đủ vốn.
Đã đầu tư cả sản xuất nông nghiệp và phát triển chăn nuôi với số lượng lớn.
Khi Hội Liên hiệp Phụ nữ cho vay tiền, tôi mua được một con trâu.
Khi trâu đẻ hai lứa, tôi đủ tiền mua cả tivi, xe máy và chuyển sang mua lợn nái sinh sản.
Và nuôi thêm một số loại vật nuôi khác nữa.
Từ bán lợn giống, mỗi năm tôi cũng có lãi từ 20 đến 30 triệu đồng.
Tôi cũng muốn nhiều chị em hội viên phụ nữ được vay vốn như tôi.
Để đầu tư vào sản xuất.
Phát triển kinh tế gia đình.
Đối với Hội Phụ nữ huyện, trong thời gian vừa qua là tập trung chỉ đạo cho các cấp hội là thực hiện cái nhiệm vụ hỗ trợ phụ nữ phát triển kinh tế, bảo vệ môi.
trong phong trào phát triển kinh tế không chỉ giúp chị em thay đổi cách nghĩ cách làm
mà còn phát huy khả năng sáng tạo của mỗi hội viên trong sản xuất kinh doanh
Rất đứa chị em là hiện nay là chăn nuôi qual vốn, hộ nghèo là chăn nuôi cà củi rồi là phát triển là trồng trọt.
Từ những hoạt động cụ thể, thiết thực và sự chủ động của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Kim Tiến trong phong trào phát triển kinh tế, không chỉ giúp chị em thay đổi cách nghĩ, cách làm mà còn phát huy khả năng sáng tạo của mỗi hội viên trong sản xuất, kinh doanh, giúp nhiều hội viên.
Thoát nghèo và vươn lên làm giàu chính đáng, góp phần quan trọng vào công cuộc xóa đói.
Giảm nghèo và đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới.